Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội vừa phá thành công chuyên án đấu tranh với ổ nhóm tổ chức sử dụng mạng internet.
Thành lập các trang web gái gọi quy mô lớn, bắt giữ 6 đối tượng.
Điều hành đường dây bán dâm nói trên là Nguyễn Hữu Hải, Lương Đức Long, Vương Đăng Kiên và Nguyễn Thị Kim.
Đồng thời, hai chủ nhà chứa mại dâm là Dương Thị Tuyền và Lê Thu Thảo, là quản lý và chủ nhà nghỉ Minh Phương đều đã được cơ quan điều tra bắt giữ.
Qua đấu tranh khai thác, công an đã làm rõ Nguyễn Hữu Hải và Vương Đăng Kiên là hai kẻ cầm đầu điều hành đường dây trên các trang web cùng nhiều tài khoản Zalo.
Có thuê người trên mạng để lập một trang web có tên là Gái Gọi Đông Anh. Thì ở trên đó thì có chia ra là các địa bàn làm như là Đông Anh và ở trên thị trấn Quang Minh của Mê Linh và ở Cổ Bi Gia Lâm. Ngoài ra là còn một trang web nữa là Gái Gọi Vinh. Thì ngoài trang web thì em còn mua những cái tài khoản Zalo về, sau đó thì đăng ảnh của gái bán dâm lên kèm theo số điện thoại.
Với cái mức giá đã đăng sẵn trên đấy là đi một lần là 400, nếu như là qua đêm thì là giá 1,5 triệu.
Nếu mà khách đi 1 giờ thì sẽ là 700.000.
Em là người được thuê điều hành gái bán dâm.
Các em mới đến thì em cứ nhắn địa chỉ, thì xong em cũng dặn các em là cứ lên đấy thì là bảo là em của thầy giáo Bằng hoặc là em đến xin làm, thì ở đấy thì là nhà nghỉ sẽ sắp xếp các em lên trên tầng 6 và ở trên tầng 6 ở trên đấy.
Biết mình đang chứa chấp gái mại dâm cũng như để khách thực hiện hành vi mua bán dâm ngay tại nhà nghỉ của mình.
Tuy nhiên, vì lợi ích kinh tế mà chủ nhà nghỉ Minh Phương ở thôn Bầu, Kim Trung, Đông Anh này vẫn ngang nhiên tiếp tay.
Cho hành vi xấu.
Gái bán dâm đến thuê phòng và thực sự là tôi có biết.
Nhưng mà tôi cũng chỉ vì là lợi nhuận tiền phòng khách đến thuê nên tôi đã để cho lễ tân để lấy phòng cho khách lên ở trên tầng 6.
Khách mua dâm đến thuê phòng thì khách bán dâm sẽ đi xuống các phòng đấy để mua bán.
theo cơ quan điều tra trên các trang web khách mua dâm đến thuê phòng thì khách bán dâm sẽ đi xuống các phòng đấy để thực hiện mua bán dâm
Web và tài khoản Zalo của các đối tượng luôn giao động khoảng 250 gái bán dâm. Số tiền thu lợi trung bình khoảng 50 triệu đồng trên ngày từ việc môi giới mại dâm.
Khi khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng chức năng cũng thu giữ được nhiều thiết bị công nghệ có liên quan đến việc điều hành đường dây.
Là một vụ việc khá phức tạp bởi vì các đối tượng đã sử dụng các trang mạng, các tài khoản Zalo mà sử dụng công nghệ cao để fake cái địa chỉ ID đến các cái địa điểm.
Các đối tượng đặt các trụ sở mua bán, mua bán dâm.
Thực tế các đối tượng cầm đầu không có mặt tại địa điểm ở các địa điểm đó, mà ở tại một địa điểm đó là ở khu đô thị Dương Nội, Yên Nghĩa, Hà Đông để điều hành toàn bộ đường dây này.
Hiện công an huyện Đông Anh đang phối hợp với các cơ quan nghiệp vụ tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ đồng phạm điều hành các trang web gái gọi trong đường dây nêu trên.